Chăm sóc hậu COVID ở bệnh nhân COVID.
Sau điều trị, bệnh nhân COVID-19 vẫn có thể gặp phải một số di chứng kéo dài.
Chăm sóc đúng giai đoạn hậu Covid giúp bệnh nhân mau chóng bình phục.
Ở những người bệnh có di chứng sau nhiễm virus SARS-CoV-2 như mệt mỏi kéo dài.
Ho, khó thở.
Vấn đề về da, tiêu hóa.
Việc tiếp tục hỗ trợ người bệnh trong sinh hoạt, ăn uống và tập luyện là rất cần thiết cho quá trình phục hồi.
Xây dựng thói quen sinh hoạt lành mạnh.
Duy trì thời gian ngủ nghỉ hợp lý.
Hạn chế ngủ nhiều vào ban ngày.
Hoặc nằm tĩnh tại khiến cơ thể trì trệ.
Với người lớn tuổi, dễ có triệu chứng chóng mặt do thay đổi huyết áp tư thế sau đợt nằm lâu.
Khuyến khích người bệnh vận động nhẹ gồm đi bộ chậm, tập thể dục nhẹ, đạp xe đạp rất chậm, tập dưỡng sinh. Vận động nhẹ.
Tiếp xúc với ánh sáng ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Có thể vào buổi sáng sớm hoặc nắng chiều sẽ giúp cho nhịp sinh học của cơ thể được điều hòa.
Hạn chế nhìn vào màn hình điện thoại hoặc thiết bị điện tử liên tục trong ngày.
Với người đã hoàn thành thời gian tự cách ly, khuyến khích tham gia các hoạt động cùng với người thân như chuẩn bị bữa ăn, dọn dẹp nhà cửa để sớm quay lại trạng thái sinh hoạt thường ngày.
Đặc biệt với người lớn tuổi, việc trò chuyện cùng người thân trong gia đình.
Sẽ giúp giảm đi sự lo lắng, kích thích hoạt động của não sau nhiễm bệnh.
Khuyến khích người bệnh tham gia các hoạt động tinh thần như đọc sách báo, bàn luận về tin tức trong ngày, cầu nguyện theo tôn giáo và tín ngưỡng.
Và cần thiết tìm đến các chuyên gia hỗ trợ tư vấn tâm lý nếu người bệnh có vấn đề lo lắng, đau buồn kéo dài do trải nghiệm bệnh vừa qua.
Giai đoạn bệnh, mức chuyển hóa cơ bản tăng 10% khi có sốt, khó thở.
Vì vậy, nhu cầu dinh dưỡng cần để bù đắp cho sự chuyển hóa đó cần được duy trì kể cả khi đã qua giai đoạn nhiễm cấp.
Số bữa ăn trong ngày có thể chia từ 3 đến 5 bữa tùy theo sức ăn của người bệnh. Nên kết hợp đa dạng thực phẩm trong khẩu phần ăn.
Đối với người có hội chứng chuyển hóa.
Lượng chất béo bé hơn 25% cholesterol cho đến 300 mg trên ngày với người không có rối loạn lipid máu và bé hơn hoặc bằng 200 mg một ngày với người có rối loạn lipid máu.
Với người có rối loạn chuyển hóa đường, ưu tiên kết hợp với những nhóm thực phẩm có chỉ số đường huyết thấp như kiwi.